Nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tại Trung tâm Hội nghị Văn hóa tỉnh Điện Biên.
Bộ Quốc phòng phối hợp với tỉnh ủy Điện Biên tổ chức hội thảo khoa học Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Giá trị lịch sử và hiện thực, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm.
Hội thảo nhằm khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh trong quá trình lãnh đạo.
Chỉ đạo chiến dịch Điện Biên Phủ, sức mạnh của thế trận chiến tranh nhân dân Việt Nam.
Tinh thần, ý chí kiên cường, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo của quân đội nhân dân Việt Nam.
Làm rõ nguyên nhân, ý nghĩa, tầm vóc của thắng lợi, qua đó đúc rút những kinh nghiệm, bài học về lãnh đạo chỉ đạo chiến lược.
Theo thông tin từ ban tổ chức, có gần 80 bài tham luận gửi về hội thảo.
Mỗi tham luận là một công trình nghiên cứu độc lập, đi sâu nghiên cứu từng vấn đề cụ thể trong hệ đề tài được xác định.
Nhưng tựu chung là làm sáng tỏ, đầy đủ hơn các nội dung, khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh, yếu tố tiên quyết để làm nên thắng lợi.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng của sức mạnh chiến tranh nhân dân, của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Của ý chí giữ vững độc lập, tự do của dân tộc Việt Nam.